Kết thúc công việc, nhanh chóng dọn dẹp khu vực làm việc, anh Hiệp chuẩn bị về nhà.
Quãng đường từ nhà đến cơ quan dài 11 km, nhưng hơn một năm nay, anh Hiệp lựa chọn xe đạp là phương tiện di chuyển của mình.
Qua những lần tìm hiểu về xe trên mạng, anh bắt đầu thích thú với các dòng xe đạp.
Chiếc xe đạp này do chính anh đặt mua từng bộ phận và lắp ghép hoàn chỉnh.
Trước khi sử dụng, anh Hiệp thường xuyên kiểm tra xe từ lốp đến dây phanh để đảm bảo xe vận hành tốt.
Mình bắt đầu tìm hiểu về xe đạp hơn một năm nay, từ trước Tết Nguyên đán năm 2021. Như cái xe hiện tại mà mình đang đi là mình mua từ một cái khung không và mình chọn từng cái đồ để mà ghép lại thành cái xe. Thế nên là mình cũng đặt vào đấy rất nhiều tình cảm, nó giống như là một cái người bạn đồng hành.
Thế nên là cái việc mà thường xuyên chăm sóc nó để mà nó có thể vận hành trơn tru an toàn cùng với mình trên các nẻo đường thì cũng là một cái việc mà mình rất là quan tâm.
Hiện nay, đa phần việc di chuyển của anh Hiệp đều bằng xe đạp.
Từ ngày sử dụng phương tiện này, anh có thêm thời gian để ngắm nhìn vẻ đẹp của thủ đô.
Đặc biệt là một kiến trúc sư, anh có thể quan sát kỹ hơn các thiết kế đặc sắc trên đường.
Bên cạnh đó là những lợi ích về mặt sức khỏe.
Xe đạp có cái điểm hay là mình kết hợp vào cái thời gian di chuyển.
Thay vì mình phải dành 1-2 tiếng đồng hồ để đến phòng tập.
Thì mình có thể là kết hợp luôn vào những cái hành trình.
Mình di chuyển hàng ngày, mình cũng có những cái thời gian để mà quan sát những cái chi tiết.
Một cách kỹ lưỡng hơn, cảm nhận Hà Nội đẹp hơn.
Năm giờ chiều, chị Hằng và chồng bắt đầu buổi đạp xe quen thuộc.
Địa điểm được hai vợ chồng chị lựa chọn chính là ven Hồ Tây.
Một địa điểm thể dục quen thuộc của nhiều người dân thủ đô.
Sau khi đạp xong một vòng, hai vợ chồng chị sẽ tiếp tục vài bài tập nhẹ nhàng.
Trước khi về nhà.
Chị Hằng cho biết, chính việc tập luyện đều đặn này đã giúp cả hai vợ chồng.
Giữ được sức khỏe tốt nhất, đặc biệt là cải thiện các vấn đề về xương khớp.
Cái môn đạp xe đạp là cái môn mà mình rất là yêu thích.
Nó giúp cho mình có tinh thần sảng khoái mà cảm thấy các cái vận động của mình.
Nó cũng nhẹ nhàng, nó phù hợp với cả cái lứa tuổi của mình.
Trở trời thì thường là.
Tôi thấy.
Nó nhức mỏi chân tay, thế nhưng mà sau thời gian mình thường xuyên tập luyện ý, thì.
Thì cái việc nhức mỏi chân tay thì mặc dù là tuổi của mình lớn hơn.
Thế nhưng mà cái việc nhức mỏi mỗi khi trở trời thì là hoàn toàn không có.
Hồ Tây thời gian gần đây đang trở thành địa điểm đạp xe của rất nhiều người.
Đặc biệt trong thời điểm dịch bệnh, thay vì đến các phòng tập.
Đạp xe rèn luyện sức khỏe đang trở thành lựa chọn thể dục mới của nhiều người dân thủ đô.
Vào mỗi buổi chiều hay dịp cuối tuần, lượt người đến hồ đạp xe đang ngày càng tăng.
Vừa rèn luyện thể dục, lại khám phá vẻ đẹp thủ đô theo một cách riêng.
Trước đây thì nó vắng hơn, còn mấy năm trở lại đây thì cái phong trào thể dục thể thao của mọi người.
Thì cũng thấy là có vẻ là đi lên hơn là.
Ngày hôm nay, ông Tùng quyết định sắm cho mình một chiếc xe đạp thể thao để cùng bạn bè rèn luyện sức khỏe.
Gần đây khi tìm hiểu thông tin về bộ môn này, ông thấy thích thú và muốn trải nghiệm.
Ông cho biết bản thân muốn thay đổi từ chạy bộ sang đạp xe để cùng tham gia với những người bạn.
Tôi cũng tham khảo bạn bè nên là bảo là đạp xe nó sẽ tốt cho xương khớp.
Và tim mạch, cho nên tôi đi tôi tìm một cái xe thể thao để tôi sử dụng.
Do là cái dịch Covid nên là mọi người cũng muốn chọn cái hình thức đạp xe nhiều hơn để rèn luyện sức khỏe.
Thì cái thị trường xe đạp thì nói chung thì nó sôi động hơn.
Và những cái mà ở tại cửa hàng mình thì nó cũng có những cái doanh số nó cũng vượt bậc so với cùng kỳ mọi năm.
Về phần nhập hàng ấy, thì bên mình cũng cố gắng là nhập những cái mẫu xe chất lượng tốt nhất dành cho khách hàng.
Nhưng mà nó cũng phải có đầy đủ cái tiêu chí, ví dụ như là thương hiệu này.
Nguồn gốc xuất xứ này.
Cái mức giá hợp lý dành cho mọi người.
Nhu cầu của người dân tăng cao cũng giúp thị trường xe đạp trở nên nhộn nhịp.
Tại cửa hàng này, thời gian gần đây, lượng xe bán gia tăng đáng kể.
Bên cạnh đó, thêm nhiều dòng xe với các mẫu mã đa dạng, giá cả khác nhau.
Được nhập về đáp ứng nhu cầu của người mua.
Trong đó, dòng xe thể thao, xe địa hình đang là mẫu xe bán chạy nhất, đặc biệt là từ sau dịch.
Đối với những cái mẫu xe mà chính hãng.
Có thương hiệu xuất xứ rõ ràng thì sẽ dao động từ 3 cho đến 4 triệu đồng là mức giá rẻ nhất.
Ngoài ra thì cũng có những cái mẫu xe đến từ các thương hiệu lớn hơn thì sẽ có mức giá cao hơn.
Trên 10 triệu đồng hoặc là 20 triệu đồng không có.
Thì cái nhu cầu chính của mọi người khi mà mua xe đạp ấy thì là rèn luyện sức khỏe.
Thì cái mẫu xe đạp thể thao thì sẽ là cái mẫu xe mà được mọi người sử dụng nhiều nhất và bán chạy nhất hiện nay.
Ra đời từ lâu, đặc biệt nở rộ vào thời điểm giãn cách xã hội.
Và thời điểm này, khi hầu như mọi hoạt động của đời sống quay trở lại.
Xe đạp xuất hiện ngày càng nhiều trên các tuyến phố.
Trào lưu này nổi lên như cách người dân thủ đô đi du lịch tại chỗ.
Với hoạt động vừa thân thiện với môi trường, vừa nâng cao thể lực và được đánh giá.